Các chuyên gia cho rằng việc đỗ xe dưới trời nắng nóng kéo dài sẽ làm nhiệt độ bên trong xe tăng cao.
Trong thực tế, nếu nhiệt độ ngoài trời ở mức tầm 40 độ C, nhiệt độ bên trong xe có thể lên đến 60 đến 70 độ C hoặc cao hơn nữa.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến cháy nổ các động cơ xe như rò rỉ nhiên liệu, hỏng hệ thống điện, rò rỉ chất lỏng, chất lượng nhiên liệu động cơ quá nóng, bộ phận chuyển đổi xúc tác quá nóng.
Trong đó, rò rỉ xăng là nguyên nhân phổ biến nhất dẫn đến hỏa hoạn và cháy xe ô tô.
Loại nhiên liệu này có thể tự bốc hơi ở 7,2 độ C và chỉ cần một tia lửa cũng dễ dàng bốc cháy.
Đặc biệt, nếu có sự hiện diện của không khí, xăng có thể tự bốc cháy ở nhiệt độ 257,2 độ C.
Chính vì vậy, khi bị rò rỉ lên kim loại hay nhựa nóng, xăng có thể tự bốc cháy rất cao. Các xe vừa chạy đến dừng lại thì khí thải còn đi ra. Khí thải đi ra đấy nó thể hiện trong các hầm xe. Cho nên khi nó vào các hầm xe là phải có quạt lò.
Thế nếu ở ngoài bỗ xe, nhiều xe đến một lúc, trời thì nóng, xe đến cái hơi hãy còn và lúc đó khả năng cháy nổ sẽ là rất cao.
Để làm rõ hơn về nhiệt độ của xe khi để ngoài trời nắng thì chúng tôi có làm thí nghiệm nhỏ để đo nhiệt độ ở 3 khu vực để xe khác nhau.
Vào lúc 15 giờ chiều, thời điểm được xem là có độ nóng cao nhất trong ngày, thì kết quả chúng tôi thu được như sau.
Ở bóng râm, nhiệt độ 32 đến 34 độ C.
Ở ngoài nắng, nhiệt độ từ 43 đến 45 độ C.
Trên yên xe 63 đến 65 độ C.
Trong các xe của chúng ta thì lại có các cái nhựa màu đen không phản xạ, cho nên sự hấp thụ nhiệt độ rất cao.
Thí dụ như các yên xe của chúng ta đi, chúng ta thấy nó màu đen, sần, hấp thụ rất mạnh. Và lát nữa chúng ta sẽ thấy là bao nhiêu.
Trong ô tô cũng vậy.
Cho đến khi ngoài trời mà đã 58 độ, chứ còn nếu để ra ngoài trời thì nhiệt độ lúc ấy là.
Lúc ấy chưa cần nói đến động cơ bị sao, nhưng đầu tiên là xăng có thể cháy.
Một số đồ dùng trong đó có thể phát nổ.
Tại một cửa hàng xe máy trên đường Nguyễn Phong Sắc, có rất nhiều xe phải sửa chữa.
Theo những người thợ sửa xe ở đây thì những ngày nắng nóng nhiệt độ tăng cao, số lượng xe phải sửa cũng tăng lên gấp nhiều lần bởi ảnh hưởng của nhiệt độ khi xe để ngoài trời.
Những lỗi mà xe thường gặp phải nhất khi nắng nóng là rò rỉ xăng và hỏng săm lốp.
Ai để ngoài nắng nhiều làm gì, cái đấy thì nó sẽ gây ra rất nhiều vấn đề sự cố nó phát sinh ra.
Ví dụ như là xe nó rò xăng chẳng hạn, hoặc là cũng không may người ta đi người ta hút cái tàn thuốc nó rơi vào đấy thì nó cũng sẽ phát sinh ra những cái sự cháy nổ.
Lý giải vì sao các loại phương tiện giao thông hay gặp sự cố bởi thời tiết nắng nóng, nhiệt độ tăng cao, phần lớn là do thiếu quy hoạch bãi để xe.
Trên thực tế, từ năm 2003, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có quyết định 165 phê duyệt quy hoạch mạng lưới các điểm đỗ xe và bãi đỗ xe công cộng đến năm 2020.
Tuy nhiên, theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, từ khi có quy hoạch năm 2003 tính đến năm 2017, trong 95 dự án bãi đỗ xe lớn đã được đề xuất thực hiện, mới chỉ có 21 dự án hoàn thành, 15 dự án đang thi công, còn 59 dự án vẫn nằm trên giấy.
Trong nhiều năm gần đây, chúng ta rất chú trọng đến yếu tố bến bãi đỗ xe trong quy hoạch. Các bãi đỗ xe liên tỉnh, các bãi đỗ xe đầu mối chúng ta đã chú trọng, chúng ta đã giải quyết. Nhưng còn các cái bãi đỗ xe công cộng thì hiện nay có thể nói là đang là khó khăn, là một cái áp lực rất lớn đối với các cái cơ quan quản lý cũng như đối với chính quyền các địa phương. Thì đấy có thể có một cái tổng quan nhất chúng ta nhận thấy, tức là không đủ chỗ để cho đỗ xe, hay là cái khác tức là không có thực thì không thể vực được cái đạo giải quyết cái đạo đỗ xe được. Quy định về bãi trông giữ xe rất rõ ràng.

hiện nay trên địa bàn thành phố diện tích đất dành cho giao thông tỉnh và các điểm bãi đỗ xe công cộng mới chỉ đáp ứng được từ tám đến mười nhu cầu
còn lại chín mươi đến chín mươi hai số phương tiện đang đỗ tại các điểm đỗ xe của trung cư khu đô thị sân cơ quan công xe

Đây là hình ảnh tại một bãi đỗ xe của một tòa nhà văn phòng.
Với số lượng hàng nghìn chiếc xe mỗi ngày, nhiệt độ tại đây luôn ở mức rất cao trong những ngày nắng nóng.
Tuy ẩn chứa nhiều nguy cơ cháy nổ, nhưng những mái che xuống cấp này vẫn không hề được sửa chữa.
Hầu hết xe đều phải để dưới nắng nóng và nhiệt độ cao với vô vàn nguy cơ, đặc biệt là cháy nổ.
Nếu ô tô của chúng ta đã nóng hơn 70 độ rồi mà bây giờ lại bị đốt, bị chạy thì tự nhiên sẽ nóng cao và nó có khả năng cháy rất nhiều.
Đáng nói, đây không phải là hiện tượng hiếm gặp.
Tình trạng xe cộ, phương tiện giao thông không có nơi để an toàn trong thời tiết nắng nóng trở thành vấn đề nan giải ở các thành phố lớn tại Việt Nam hiện nay.
Chợ đầu mối ngã tư Sở, 5 giờ sáng. Là một trong những chợ đầu mối quan trọng.
Chợ Ngã Tư Sở từ lâu đã là điểm kinh doanh của hàng trăm tiểu thương từ khắp nơi đổ về buôn bán.
Và phương tiện di chuyển chính của họ vẫn là những chiếc xe máy quen thuộc.
Ở những nơi như thế này, xe máy không đơn thuần chỉ là phương tiện giao thông.
Nó còn mang trên mình sứ mệnh của những người làm chủ gia đình.
Bởi buôn bán nhỏ là công việc, là cuộc sống của không ít người dân Hà Nội hiện nay.
Cấm như thế này cũng rất phức tạp vì làm sao cái đường này trục chính.
Bây giờ đi làm mà là đường to mà còn cấm thì nó dồn tất cả vào cái đường nhỏ kia thì có khi là cũng.
Lại càng tắc hơn.
Mà thời gian của những người đi làm nó mất nhiều thời gian hơn.
Tuyến đường mà đi như vậy thì các cái tuyến đường đó nó cũng lại sẽ bị tắc.
Nó phản ứng dây chuyền mà nó sẽ tắc, có thậm chí nó còn tắc khủng khiếp luôn.
7 giờ sáng, thời điểm mà đa số công chức, học sinh sinh viên, người lao động tự do đi làm.
Thì chiếc xe máy đã phát huy công dụng tuyệt vời khi đưa người đàn ông này cùng 4 tạ cam.
Thoát khỏi ma trận giao thông Hà Nội một cách kỳ diệu.
Nhưng cũng khốn khổ không kém.
Đã 5 năm nay, anh Cổ Văn Tin phải luồn lách qua nhiều tuyến phố trong giờ cao điểm.
Để chở hàng về phòng trọ.
Nơi mà cùng với vợ chồng anh, có gần 20 gia đình từ khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Cũng đang sống bằng nghề buôn bán nhỏ.
Và những chuyến hàng như thế này, đối với anh sẽ chỉ còn là ký ức trong tương lai không xa. Đây xe buýt cái người ta chỉ chở người cho nó cho đồ đạc cái này.

Thành phố đã chạm đến ngưỡng phát triển của một siêu đô thị. Cấm xe máy ở đường Nguyễn Trãi này thì thật sự là thứ nhất là người dân này, thứ hai học sinh sinh viên và nhất là sale bọn em thì không biết đi làm kiểu gì luôn anh ạ. Nếu mà đi xe buýt thì chắc là chỉ có học sinh sinh viên và người dân thôi, chứ còn bọn em nên là phải luân chuyển.